Dư luận cũng như là cư dân mạng trong những ngày vừa qua. Trước đó.

Nước liên quan đến quy định về nồng độ cồn khi lái xe. Trên thực tế, đây không phải là lần đầu cư dân mạng có những cuộc tranh luận về vùng xanh xung quanh việc xử lý nồng độ cồn như vậy. Rượu bia không phải chất cấm, sử dụng có giới hạn và nên phạt khi tham gia giao thông khi vượt hạn mức quy định.
Cấm tuyệt đối là ảnh hưởng rất nhiều về kinh tế và niềm vui riêng của mỗi người.
Dân. Tham khảo.
Qua bên luật của Trung, Nhật, Hàn, người ta đã nghiên cứu rõ ràng và đưa ra một khoảng nhỏ vùng xanh để loại bỏ các đồ ăn có dính cồn.
Chỉ bắt người uống rượu bia.
Số không tuyệt đối, tôi thấy có nhiều hạn chế.
Mức không là vô lý vì có rất nhiều đồ ăn lên men có thể làm cho hơi thở có nồng độ cồn.
Ngoài ra nếu uống rượu bia ở mức độ thấp nhưng sau đó uống thuốc giải rượu thì cũng làm cho nồng độ cồn xuống mức rất thấp, đủ tỉnh táo để lái xe.
Vì vậy theo tôi nên nghiên cứu kỹ quy định này.
Ví dụ, nồng độ cồn bao nhiêu thì đủ an toàn để lái xe, đồng thời khuyến cáo người dân uống bao nhiêu bia rượu và thuốc giải rượu sau bao nhiêu lâu thì có thể lái xe được.
Tiếp thu, giải trình ý kiến thảo luận dự án Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ đối với đề nghị điều chỉnh.
Theo hướng quy định tỷ lệ nồng độ cồn cụ thể được phép điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Chính phủ cho biết sẽ có nghiên cứu, đánh giá thận trọng, kỹ lưỡng trên cơ sở bảo đảm yêu cầu thực tiễn, có căn cứ khoa học và tính khả thi.
Hiện tại, thói quen văn hóa không điều khiển phương tiện sau khi sử dụng rượu bia đã tác động đến đại bộ phận người dân.
Minh chứng là so với cùng kỳ năm 2022, số vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia đã giảm gần 26%.
Người chết giảm 50% và bị thương giảm gần 23%.
Thống kê cho thấy trong 11 tháng năm nay đã xử lý gần 700.000 trường hợp.
Trung bình mỗi ngày hơn 2.000 trường hợp vi phạm.
Nồng độ cồn, chiếm 23% trong tổng các lỗi vi phạm được xử lý.
Như vậy có thể thấy quy định dù nghiêm khắc nhưng vẫn còn vi phạm với số lượng không nhỏ.
Nghĩa là vẫn cần tiếp tục áp dụng để răn đe và giáo dục.
Với mỗi người sẽ có những quan điểm khác nhau liên quan đến việc có nên nới lỏng một chút.
Hay vẫn cấm tuyệt đối nồng độ cồn khi lái xe?
Song đa số cư dân mạng cho rằng dù quy định ngưỡng vi phạm ra sao.
Thì quan trọng nhất vẫn là tính mạng của người tham gia giao thông.
Đã có bia rượu vào trong người rồi thì ít nhiều cũng ảnh hưởng đến việc lái xe.
Không thể kiểm soát tốt các tình huống giao thông như lúc không nhậu được.
Uống hay không là quyền và quyết định của mỗi người.
Làm sao cho bỏ luôn bia rượu càng hay, cứ phạt càng nặng càng tốt.
Sinh mạng quan trọng hơn những niềm vui bia rượu kia.
Vẫn còn có những ý kiến tranh luận khác nhau xung quanh câu chuyện nồng độ cồn khi lái xe.
Còn bạn, quan điểm của bạn như thế nào về việc có nên hay không?
Quy định ngưỡng sử dụng bia rượu khi điều khiển phương tiện giao thông.
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.